Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, tình hình chiến sự giữa Nga và Ukraine đang trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết.
Khi mới đây Nhà Trắng cho biết Mỹ đang làm mọi thứ có thể để chuyển vũ khí tới Ukraine.
Chống lại cuộc tấn công trên bộ dữ dội của Nga ở khu vực Đông Bắc Kharkov cũng như Donbass.
Bên cạnh đó, cựu cố vấn của người đứng đầu Lầu Năm Góc cũng hé lộ kịch bản có thể xảy ra.
Nếu Mỹ triển khai quân ở Tây Ukraine.
Trong cuộc phỏng vấn trên kênh YouTube Georgian Freedom, người dẫn chương trình Andrew Napolitano.
Đã hỏi cựu cố vấn của người đứng đầu Lầu Năm Góc, Đại tá Douglas Macgregor, rằng điều gì sẽ xảy ra.
Nếu người Mỹ muốn đưa lực lượng quân sự vào Ukraine.
Chuyên gia McGregor dự đoán, nếu Mỹ triển khai quân ở Tây Ukraine, Nga có thể giáng một đòn chí mạng vào họ.
Nước này sẽ hành động dứt khoát để đè bẹp Mỹ.
Theo ông, tất cả các trung tâm hậu cần và căn cứ quân sự hỗ trợ quân xâm lược.
Sẽ bị tên lửa Nga phá hủy.
Ông McGregor nhận định, Tổng thống Putin đã nói rõ hậu quả của sự can thiệp của NATO là gì.
Theo Đại tá McGregor, NATO hiện không quan tâm đến các cuộc đụng độ quân sự trực tiếp.
Trước đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron không loại trừ khả năng triển khai đội quân quân sự ở Ukraine.
Nếu Nga tạo đột phá trên tiền tuyến và nếu Kiev yêu cầu như vậy.
Thư ký báo chí của Tổng thống Nga Dmitry Peskov lưu ý rằng.
Tuyên bố của đại diện các nước phương Tây về việc họ sẵn sàng gửi quân đội tới Ukraine.
Đòi hỏi Moscow phải có phản ứng có trách nhiệm, nhanh chóng và hiệu quả.
Theo ông, cuộc tập trận hạt nhân được Moscow công bố tuần trước.
Có liên quan trực tiếp đến những tuyên bố đe dọa, khiêu khích và leo thang căng thẳng mới nhất.
Trên lục địa này của một số đại diện châu Âu.
Trong một diễn biến khác, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm 14 tháng 5.
Đã có chuyến thăm không báo trước tới Ukraine và gặp Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Trong đó, ông Blinken tái khẳng định cam kết đẩy nhanh viện trợ cho Kiev.
Giữa lúc Nga ồ ạt đẩy mạnh tấn công trên cả mặt trận Donbass lẫn mặt trận mới Kharkov.
Bộ Ngoại giao Mỹ ngày 14 tháng 5 thông báo về chuyến thăm của Ngoại trưởng Antony Blinken.
Tại thủ đô Kiev của Ukraine.
Chúng tôi sẽ thảo luận về tình hình chiến trường, tác động của viện trợ an ninh và kinh tế từ Mỹ.
Các cam kết dài hạn về an ninh và những lĩnh vực khác.
Cũng như chương trình hỗ trợ Ukraine hồi phục kinh tế.
Trước chuyến thăm, ông Zelensky cho biết.
Ông sẽ nhấn mạnh việc thiếu hụt vũ khí phòng không với Mỹ.
Đặc biệt là cần hai hệ thống.

Nơi đang hứng chịu các cuộc tấn công nặng nề của Nga.
Trước đó hôm 13 tháng 5, Cố vấn an ninh quốc gia Nhà Trắng.
Jake Sullivan tuyên bố với các phóng viên rằng.
Cả chúng tôi lẫn các đồng minh đang làm mọi thứ có thể để giúp Ukraine chống Nga.
Đồng thời cho biết thêm rằng.
Một gói vũ khí mới cho Ukraine sẽ được công bố trong những ngày tới.
Cùng ngày, Thủ tướng Đức Olaf Scholz cùng lãnh đạo các quốc gia Bắc Âu.
Tiếp tục kêu gọi tăng cường viện trợ cho Ukraine, nhất là hệ thống phòng không.
Trong phiên họp báo trước lễ khai mạc thượng đỉnh an ninh với năm quốc gia Bắc Âu.
Bao gồm Iceland, Đan Mạch, Naui, Phần Lan và nước chủ nhà Thụy Điển.
Thủ tướng Đức cho rằng châu Âu cần hành động thiết thực hơn.
Để duy trì sự hỗ trợ kéo dài dành cho Ukraine và ngăn bước tiến của Nga.
Tháng 4 năm 2024, Đức đã quyết định chuyển giao thêm cho Ukraine.
Một tổ hợp phòng không Patriot.
Và người đứng đầu chính phủ Đức kêu gọi các nước châu Âu khác.
Theo chân Đức, tăng cường cung cấp cho Ukraine đạn dược, xe tăng và các hệ thống phòng không.
Thủ tướng Đan Mạch Mette Frederiksen đánh giá tình hình đã trở nên cấp bách.
Ukraine sẽ không thể cầm cự nếu không có các thiết bị của phương Tây.
Và phương Tây cần chuyển giao hệ thống phòng không nhanh nhất có thể.
Trong khi đó, Thủ tướng Thụy Điển Ulf Kristersson cho biết.
Hội nghị thượng đỉnh về an ninh giữa Đức và các nước Bắc Âu.
Sẽ tập trung thảo luận về tình hình Ukraine, chính sách an ninh như nguy cơ về cuộc chiến tranh hỗn hợp.
Cũng như chuẩn bị nội dung cho thượng đỉnh Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Vào tháng 7 năm 2024 tại Mỹ.
Thủ tướng Thụy Điển hé mở khả năng sẽ cùng Đức và Ba Lan xây dựng liên minh.
Đảm bảo an ninh cho khu vực biển Baltic.
Theo Viện Nghiên cứu Kinh tế Kiel của Đức, Đức và các quốc gia Bắc Âu.
Đều là những thành viên châu Âu tích cực nhất trong việc hỗ trợ cho Ukraine kể từ khi xung đột nổ ra.
Trong đó, Berlin là nhà tài trợ lớn nhất với tổng viện trợ lên đến 14,5 tỷ euro.
Theo trang tin FAZ của Đức, các nghị sĩ Quốc hội Đức mới đây ủng hộ ý tưởng.
NATO áp đặt vùng cấm bay ở miền Tây Ukraine để bảo vệ cơ sở hạ tầng năng lượng, cơ sở quân sự của Ukraine.
Cũng như cho phép Kiev tái triển khai các hệ thống phòng không vốn đang thiếu hụt.
Trong một diễn biến khác liên quan, lợi dụng tình trạng thiếu nhân lực và vũ khí của Ukraine.
Các lực lượng Nga đang khoét sâu phòng tuyến của Kiev và cố gắng tạo ra cơ hội đột phá trên chiến trường.
Theo dự án giám sát nguồn mở Deep State trong những ngày qua.
Moscow đã chiếm được khoảng 106 km vuông và ít nhất 7 ngôi làng ở tỉnh Kharkov.
Hầu hết những ngôi làng này đã không còn dân cư sinh sống.
Deep State vốn có nguồn tin thân cận với quân đội Ukraine cho biết.
Bằng cách tấn công Kharkov, lực lượng Nga muốn cầm chân lực lượng Ukraine ở đây.
Trong khi tiếp tục oanh tạc dữ dội ở Donetsk, phía đông nam Kharkov.
Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết trong bài phát biểu qua video hàng đêm với người dân Ukraine rằng.
Các trận chiến ở khu vực Donetsk dữ dội không kém so với ở Kharkov.
Ông Zelensky cũng tuyên bố thêm rằng Điện Kremlin hướng tới mục đích phân tán lực lượng của chúng tôi.
bằng cách mở mặt trận thứ hai ở Kharkov.
Ông Zelensky cũng cho biết thêm rằng tình hình ở Kharkov phức tạp và đang thay đổi nhanh chóng.
Thống đốc Kharkov Oleh Syniehubov viết trên mạng xã hội hôm 13 tháng 5 rằng.
Hơn 30 thị trấn và làng mạc trong tỉnh này đã bị tấn công bằng pháo và súng cối.
Làm ít nhất 9 người bị thương.
Quân đội Ukraine hôm 13 tháng 5 cho biết họ cũng đã đẩy lùi lực lượng Nga.
Tiến gần làng Lukianski về phía bắc trong khu vực Kharkov.
Tuy nhiên, quân đội Ukraine ghi nhận rằng người Nga đã thành công một phần khi triển khai.
Các lực lượng đáng kể với số lượng lên tới 5 tiểu đoàn trong khu vực.
Frank Stephen Gadi, thành viên cấp cao phụ trợ của Trung tâm An ninh Mỹ mới.
Phát biểu với The New York Times rằng quân đội Nga đã nhận ra rằng khó khăn lớn nhất.
Mà Ukraine đang gặp phải là thiếu nhân lực.
Bằng cách tấn công lực lượng Ukraine ở tiền tuyến, Nga đang nỗ lực tăng khả năng tạo ra đột phá.
Trong những ngày gần đây, quân đội Nga đã tiến.
Vào khu vực phía đông bắc Ukraine và tuyên bố giành quyền kiểm soát ít nhất 9 ngôi làng.
Vào khu định cư. Tuy nhiên, theo các nhà phân tích quân sự, một phần trong kế hoạch của Nga.
Là buộc Ukraine phải chuyển quân khỏi các mặt trận khác, đặc biệt là ở Donbass.
Viện nghiên cứu chiến tranh cũng đưa ra đánh giá tương tự, cho rằng các hoạt động tấn công của Nga.
Ở Kharkov có thể nhằm mục đích đưa lực lượng Ukraine ra khỏi các mặt trận khác.
Về lâu dài, điều này có thể giúp Nga đạt thêm bước tiến nếu Moscow tận dụng được điểm yếu.
Trong phòng tuyến của Ukraine.
Michael Kofman, thành viên cấp cao tại Quỹ Hòa bình Quốc tế Carnegie cho biết.
Ukraine đang gặp nguy hiểm vì sẽ phải mất nhiều tháng để giải quyết tình trạng thiếu nhân lực.
Đạn dược có thể đến tiền tuyến trong 2 tuần, nhưng nhân lực thì không.
Ông Kofman cũng dự đoán rằng tình hình nhân lực của Ukraine có thể sẽ trở nên tồi tệ hơn.
Trước khi có tín hiệu khả quan.
Theo Lầu Năm Góc, trong khi một phần trong số viện trợ quân sự trị giá 61 tỷ đô la Mỹ của Mỹ.
Có thể đến Ukraine trong vài ngày tới, thì vấn đề nhân lực của Ukraine.
không phải là một vấn đề tồi tệ hơn

Tướng Mark Herting, cựu chỉ huy lực lượng quân đội Mỹ ở châu Âu cho rằng.
Chỉ riêng vũ khí sẽ không cho phép Ukraine lấy lại các vùng lãnh thổ đã mất.
Theo AP, để giải quyết tình hình thiếu nhân lực nghiêm trọng ở tiền tuyến và bổ sung quân đội.
Ukraine đã hạ độ tuổi nhập ngũ từ 27 xuống 25.
Loại bỏ một số miễn trừ nghĩa vụ quân sự và tạo ra một cơ quan đăng ký trực tuyến cho các tân binh.
Vào đầu tháng 5, Quốc hội Ukraine đã thông qua dự luật cho phép tuyển binh từ các tù nhân.
Để bổ sung nhân lực cho quân đội Ukraine trong cuộc xung đột với Nga hiện nay.
Tuy nhiên, vẫn chưa rõ liệu những điều này có đủ để bổ sung lực lượng cho Ukraine.
và ngăn chặn bước tiến của Nga hay không.
Theo đánh giá của Viện Nghiên cứu Chiến tranh, hiện tại các lực lượng Nga đang cố gắng.
Giành quyền kiểm soát thành phố Volchansk ở phía bắc Kharkov từ phía tây và phía đông.
Thành phố Volchansk ở tỉnh Kharkov cuối tuần qua chứng kiến những cuộc pháo kích.
Và không kích dữ dội của Nga.
Lực lượng Nga sau đó bất ngờ mở chiến dịch tấn công dọc theo biên giới.
Dài khoảng 100 km nhằm chọc thủng tuyến phòng thủ của Ukraine trong khu vực.
Những diễn biến liên quan đến xung đột Nga-Ukraine vẫn diễn ra hết sức phức tạp và khó lường.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật và chuyển đến quý vị trong những chương trình kế tiếp.
Mời quý vị cùng chú ý đón xem.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.